các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định dịch COVID-19 sẽ không biến mất hoàn toàn, có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Để chủ động kiểm soát dịch COVID-19 trên cơ sở kế hoạch của WHO và thực tế tại Việt Nam.
Bộ Y tế xây dựng hai tình huống dịch COVID-19 trong giai đoạn chuyển tiếp từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Theo đó, tình huống 1, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa, tuy nhiên các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước.
Hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Tình huống 2, xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch.
Khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên, đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Mục tiêu chung của các tình huống ứng phó là nâng cao năng lực ứng phó trong tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo từng khu vực địa phương, đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả, kiểm soát tốc độ lây lan.
Bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca bệnh nặng tử vong do dịch COVID-19.
Theo dự thảo của Bộ Y tế, trong nước phải bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người 12 tuổi đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên, đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm trong tháng 4 năm 2022, bảo đảm đủ vaccine.
Và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quý 2.
Bên cạnh việc đảm bảo yếu tố tiêm chủng, Bộ Y tế cũng chú trọng nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Bảo đảm số giường hồi sức tích cực tại các cơ sở khám chữa bệnh từ cấp huyện trở lên.
Người mắc Covid-19 diễn biến nặng nguy kịch được điều trị chăm sóc sức khỏe.
Trước những diễn biến không lường của các biến chủng mới, dịch bệnh COVID-19 kết thúc sớm là điều không thể.
Vì vậy cần chuẩn bị tâm lý coi đây là một bệnh lưu hành.
Tiếp cận thông tin mới nhất từ văn bản của WHO.
Hai kịch bản của Bộ Y tế đã cho thấy sự chủ động, linh hoạt, sát sao của các cấp lãnh đạo.
Sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống nguy hiểm của dịch bệnh.